Trong hai ngày 19 và 20 tháng 12, Công an thị trấn Đồng Mỏ, huyện Chi Lăng của tỉnh Lạng Sơn.
Đã thu nhận 14 khẩu súng và 64 viên đạn các loại do người dân tự nguyện giao nộp.
Theo đó, lực lượng công an đã thành lập hai điểm thu hồi vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Tại khu làng trung và trụ sở công an thị trấn.
Kết quả trong 2 ngày đã thu hồi được 14 khẩu súng gồm 4 khẩu súng cồn, 8 khẩu súng tự chế.
Một khẩu súng khí nén, một khẩu súng quân dụng và 64 viên đạn các loại.
Từ nay đến Tết Nguyên đán, công an thị trấn Đồng Mỏ sẽ tiếp tục phối hợp với các lực lượng.
Nắm tình hình liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, đồng thời kiên quyết xử lý nghiêm.
Đối với các trường hợp cố tình vi phạm pháp luật nhằm góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.